Kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Chúng tôi liên tục cập nhật các ca mắc COVID-19 mới cũng như diễn biến của dịch bệnh hàng ngày. Hãy đăng ký theo dõi kênh của chúng tôi để nhận thông tin COVID cập nhật mới nhất.
Hãy chia sẻ trạng thái của bạn ở phần bình luận, chúng tôi sẽ hỗ trợ bạn.
Sau đây là một số thông tin mới cập nhật. Phó giáo sư tiến sĩ Trần Hoàng Ngân, Viện trưởng Viện Nghiên cứu Phát triển Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.

hãy đăng ký kênh của chúng tôi để nhận thông tin cập nhật mới nhất
hãy đăng ký kênh của chúng tôi để nhận thông tin cập nhật mới nhất
Sau khi hoàn thành nhiệm vụ trực chốt COVID-19, một nam thanh niên về nhà, khi chạy xe tới đoạn quốc lộ 1 trước cây xăng Kỳ Nam thuộc thôn Quý Huệ, xã Kỳ Nam thì bị tai nạn giao thông.
Sau đây là một số thông tin đáng chú ý khác mà chúng tôi mới cập nhật.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Hoàng Ngân, Viện trưởng Viện Nghiên cứu Phát triển Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, từ nay đến ngày 30 tháng 9, thành phố dự kiến sẽ tháo gỡ các chốt trạm trong địa bàn.
Ông Ngân cho biết, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên và Chủ tịch Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Phan Văn Mãi đã cung cấp thông tin này.
Dù vậy, ở các cửa ngõ ra vào thành phố vẫn sẽ có những chốt trạm để đảm bảo sự an toàn chung cho vùng kinh tế trọng điểm phía Nam.
Ông Bùi Tá Hoàng Vũ, Giám đốc Sở Công Thương Thành phố Hồ Chí Minh cũng cho biết, thành phố đang theo hướng lấy shipper làm thí điểm trao niềm tin cho người dân trong quá trình tự xét nghiệm và tự bảo vệ sức khỏe của chính mình.
Trong các bộ tiêu chí mà thành phố xây dựng đã có sự thay đổi so với giai đoạn trước rất lớn, doanh nghiệp phải tự làm, tự xét nghiệm và tự chịu trách nhiệm về hoạt động của mình.
Về phía doanh nghiệp, ông Phạm Văn Việt, Phó Chủ tịch Hội Dệt may Thêu đan Thành phố Hồ Chí Minh cho rằng trong kế hoạch phục hồi và mở cửa kinh tế, thành phố cần làm rõ ràng, minh bạch và có lộ trình.
Đặc biệt, Bộ Y tế cần có chỉnh sửa về quy định khi có F0 và ban hành hướng dẫn chấp nhận kết quả xét nghiệm nhanh COVID-19 cho người lao động của doanh nghiệp.
Ngoài ra, cơ quan chức năng cũng phải bình ổn giá test COVID bởi hiện nay giá kit test ngoài thị trường không đồng đều, lúc tăng lúc giảm khiến đơn vị tốn chi phí lớn, ông Việt nói.
Bà Lưu Thị Thanh Mẫu, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Xây dựng Phúc Khang cũng cho rằng nhà nước cần có hướng cụ thể, tạo điều kiện cho doanh nghiệp một cách sớm nhất để tiếp cận các văn bản pháp quy cũng như chủ động để kiểm soát dịch bệnh tại chỗ, cũng giúp giảm chi phí vừa chủ động sản xuất kinh doanh.
Ông Bùi Văn Sáng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Thanh Oai, Hà Nội cho biết, sau khi tiếp nhận thông tin công nhân D ở thôn Bãi, xã Cao Viên là F0, lực lượng chức năng đã lập tức phong tỏa toàn bộ thôn Bãi để truy vết người liên quan.
Kết quả điều tra dịch tễ bước đầu xác định trên địa bàn có 21 trường hợp F1 liên quan đến ông D, các trường hợp F1 đã được đưa đi cách ly tập trung ngay sau đó.
Tiến hành test nhanh F1 cho kết quả âm tính, hiện địa phương đang đợi kết quả lấy mẫu xét nghiệm PCR.
Ca COVID trên bị tai nạn lao động tại công trình xây dựng MB trên địa bàn huyện Hoài Đức, Hà Nội và tử vong vào lúc chiều ngày 23 tháng 9 đến 18 giờ ngày 24 tháng 9.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội cho biết ông Đê dương tính với SARS-CoV-2.
Theo lãnh đạo huyện Thanh Oai, do kết quả test nhanh trước đó của ông D là âm tính nên ngày 24 tháng 9, gia đình đã tổ chức khâm niệm.
Tối 24 tháng 9, khi nhận thông tin CDC thông báo ông Đê dương tính SARS-CoV-2, địa phương đã lập tức yêu cầu gia đình đưa thi thể đi hỏa thiêu.
Đám tang ông Đê được tổ chức gói gọn, chỉ có 21 F1.
Trước đó, 13 tháng 9, ông Đê được tiêm chủng và lấy mẫu PCR cho kết quả âm tính.
Mới đây, ông Đê rời địa phương rồi đi cùng nhóm thợ đến công trình trên địa bàn huyện Hoài Đức làm việc.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lấy mẫu xét nghiệm 214 trường hợp khác và đang đợi kết quả.
Tại huyện Hoài Đức, lực lượng chức năng cũng đã lấy mẫu xét nghiệm cho những người liên quan và đã có kết quả âm tính lần 1.
Dự kiến sẽ có 17.002 người trở về Đà Nẵng trong đợt một này.
Trong đó, số lượng học sinh, học viên là 7.915 người, giáo viên, nhân viên là 1.409 người và người hỗ trợ đi cùng là 7.678 người.
Cụ thể, người trở về phải có tên trong danh sách do Sở Giáo dục và Đào tạo cung cấp.
Không ở tại các xã, phường, thị trấn đang thực hiện chỉ thị 15.
Và các địa phương có nguy cơ rất cao, nguy cơ cao.
Người trở về có đơn có xác nhận của Ủy ban nhân dân xã phường, thị trấn là đang tạm trú tại địa phương và địa phương đó không có dịch.
Cán bộ, giáo viên, nhân viên, học sinh, học viên hiện có nơi ở tại tỉnh Quảng Nam nhưng đang dạy học tại Đà Nẵng.
Có nhu cầu đi về trong ngày sẽ được hướng dẫn riêng sau khi việc dạy học được tổ chức trực tiếp tại các cơ sở giáo dục trên địa bàn thành phố.
Thời gian thực hiện đợt 1 sẽ từ ngày 29 tháng 9 đến hết ngày 6 tháng 10 đối với công nhân trở về tự túc phương tiện đi lại đường bộ.
Các đợt tiếp theo, công dân có tên trong danh sách đợt 1 nhưng chưa thể trở về và công dân tiếp tục đảm bảo các điều kiện của kế hoạch này.
Riêng công dân đang ở tại các tỉnh, thành phố như An Giang, Bình Dương, Đắk Lắk, Đắk Nông, Đồng Nai, Đồng Tháp, Kiên Giang, Long An, Quảng Bình, Quảng Ngãi, Tiền Giang, Cần Thơ và thành phố Hồ Chí Minh.
Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng sẽ xem xét cho phép trở về trong đợt tiếp theo khi các điều kiện chuẩn bị và hỗ trợ được thuận lợi hơn.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Bình đã có công văn yêu cầu các đơn vị thực hiện thống kê, rà soát bổ sung các đối tượng ưu tiên tiêm vaccine COVID-19 cho những đợt tiếp theo.
Cụ thể, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Bình bổ sung các nhóm lực lượng tham gia phòng chống dịch COVID-19, gồm điều tra dịch tễ, tham gia lấy mẫu xét nghiệm, phục vụ các cơ sở cách ly tập trung.
các điểm tiêm chủng, làm việc tại các cơ sở thu dung điều trị, hỗ trợ trạm y tế lưu động, cấp thuốc cho người nhiễm COVID-19, các tổ chốt kiểm soát dịch, tổ đội mai táng, tổ COVID cộng đồng.
Và các lái xe vận tải, người giao hàng, shipper, đội ngũ giáo viên, nhân viên trong các trường học, các ngư dân, các thương nhân, người kinh doanh dịch vụ thiết yếu trong các chợ, siêu thị, các cửa hàng.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình yêu cầu các huyện, thị xã, thành phố chỉ đạo phòng y tế.
Phối hợp trung tâm y tế làm đầu mối để rà soát, thống kê tổng hợp số lượng danh sách, bổ sung các nhóm đối tượng trên.
Khẩn trương xây dựng kế hoạch và triển khai tiêm khi vaccine được phân bổ, mục tiêu nhằm nhanh chóng tạo miễn dịch cộng đồng, tăng độ bao phủ tiêm vaccine trong thời gian tới khi được Bộ Y tế cấp vaccine.
Theo Trung tâm Chỉ huy Phòng chống dịch COVID-19 Quảng Bình, hiện toàn tỉnh đã tiêm được 153.299 liều vaccine.
067 người đã tiêm vaccine đủ hai mũi.
Sở Y tế Lâm Đồng cho biết trong 3 ngày qua, trên địa bàn không phát hiện thêm trường hợp nào mắc COVID-19.
Đến nay, toàn tỉnh đã phát hiện tổng cộng 280 trường hợp mắc COVID-19, trong đó đã điều trị khỏi và xuất viện 248 trường hợp, hơn 88.
Còn lại 32 trường hợp đang cách ly điều trị tại thành phố Đà Lạt, thành phố Bảo Lộc, huyện Đơn Dương và huyện Lâm Hà.
Hiện toàn tỉnh đang cách ly 4.923 trường hợp, trong đó cách ly tại sở y tế.
92 trường hợp, cách ly tập trung 1.983 trường hợp và cách ly tại nhà 2.848 trường hợp.
Trong tổng số 280 ca mắc COVID-19 được ghi nhận trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng thì có đến 72 ca liên quan đến tài xế, phụ xe đường dài và đây là nguồn lây nhiễm chủ yếu trên địa bàn.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã yêu cầu cơ quan, đơn vị chức năng siết chặt hơn công tác quản lý đội ngũ này.
Mới đây, Sở Y tế Lâm Đồng có văn bản gửi Trung tâm Y tế các huyện, thành phố yêu cầu tham mưu Ủy ban nhân dân các địa phương bố trí cán bộ triển khai thực hiện xét nghiệm kháng nguyên nhanh tại các điểm tập kết của tài xế, phụ xe đường dài, tổ chức hàng ngày, buổi sáng lúc 9 giờ, buổi chiều lúc 16 giờ.
Theo từng địa bàn quản lý và đảm bảo không để lây nhiễm chéo khi thực hiện lấy mẫu xét nghiệm covid mười.
Sáng ngày 25 tháng 9, lãnh đạo huyện Cam Lâm, tỉnh Khánh Hòa cho biết đã yêu cầu công an.
Làm rõ vụ việc một nhóm người xông vào chốt kiểm dịch ở xã Cam Hải Đông tấn công dân quân đang trực chốt.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân huyện Cam Lâm xác nhận vụ việc nhóm đối tượng ở xã Cam Hòa bất ngờ xông vào đánh dân quân trực chốt kiểm dịch COVID-19 ở xã Cam Hải Đông.
Ba thanh niên có uống rượu bia được xác định đã tấn công dân quân.
Cán bộ làm đúng nhưng các đối tượng này ấm ức nên sau khi nhậu.
Xỉn đã tìm đến chốt kiểm dịch gây sự.
Người dân quân bị đánh, bị thương nhẹ. Vụ việc đang được công an thụ lý giải quyết, lãnh đạo xã Cam Hải Đông cho biết.
Theo xác minh ban đầu, nhóm người này di chuyển giữa hai xã, nhưng một cán bộ tên Phong không cho qua chốt kiểm dịch vì không đủ giấy tờ theo quy định.
Một kẻ trong nhóm dùng ghế đánh vào đầu, sau đó cả nhóm xông vào tấn công, dân quân trực chốt liên tục nói không liên quan gì và quăng điện thoại bỏ chạy.
Công an huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long cho biết.
Đã bàn giao Phạm Thành Nhơn, 26 tuổi, ngụ tại ấp Phú Trị, xã Châu Hòa, huyện Giồng Trôm, tỉnh Bến Tre cho Công an tỉnh Bến Tre tiếp tục điều tra xử lý.
Vì sử dụng giấy đi đường giả để thông chốt kiểm soát dịch COVID-19.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 17 giờ ngày 24 tháng 9, trong quá trình kiểm soát phương tiện trên tuyến quốc lộ 57, xã Bình Hòa Phước, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Lực lượng làm nhiệm vụ gặp Nhơn đi qua chốt và trình giấy đi đường ghi nội dung đi đón con dâu nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân về quê sinh con.
Do bà Nguyễn Thị Bé Mười, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bến Tre ký, nên đã giải quyết qua chốt.
Tuy nhiên, sau đó lực lượng làm nhiệm vụ ngân sử dụng giấy đi đường giả mạo con dấu và chữ ký của lãnh đạo tỉnh Bến Tre.
Nên đã trao đổi thông tin với công an tỉnh Bến Tre, đồng thời chốt chặn bắt giữ Nhân và bàn giao cho công an tỉnh Bến Tre điều tra.
Thiếu tá Nguyễn Minh Hải, trưởng chốt kiểm soát dịch COVID-19 này cho biết, Phạm Thành Nhơn điều khiển ô tô biển kiểm soát 71A103XX.
Xuất trình giấy đi đường từ ấp Thới Trị, xã Châu Hòa, huyện Giồng Trôm, tỉnh Bến Tre đến đường Hai Bà Trưng, phường Tân An, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Thấy lý do cần thiết và chỉ đi qua tỉnh Vĩnh Long nên chốt đã cho tài xế làm cam kết không dừng đỗ tại địa bàn tỉnh Vĩnh Long và cho xe qua.
Sau khi tình nghi, lực lượng chức năng chốt chặn bắt giữ và phát hiện nhiều giấy đi đường khác của Nhơn.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân phường Kỳ Phương, thị xã Kỳ Anh, Hà Tĩnh xác nhận nạn nhân là em Hoàng Xuân Trường, sinh năm 2003, ở tổ dân phố Hồng Hải, phường Kỳ Phương, thị xã Kỳ Anh.
Cụ thể, khoảng 0 giờ 30 cùng ngày, sau khi hoàn thành nhiệm vụ trực chốt kiểm dịch COVID-19, Trường về nhà, khi chạy xe tới quốc lộ 1 trước cây xăng Kỳ Nam thuộc thôn Quý Huệ, xã Kỳ Nam thì em bị tai nạn giao thông.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do mưa lớn, trời tối, khuất tầm nhìn nên xe của Trường đâm vào một cây cột mốc bên phải đường.
Được biết, gia đình Trường thuộc diện hoàn cảnh rất khó khăn, bố mất sớm, mẹ thường xuyên đau ốm, không có việc làm ổn định, nhà có 3 chị em, Trường là con thứ hai.
Hiện chính quyền địa phương đã trực tiếp đến thăm hỏi, động viên chia sẻ mất mát với gia đình và phối hợp hỗ trợ tổ chức tang lễ theo phong tục địa phương.
Bản tin toàn cảnh Covid sáng 26 tháng 9 xin được kết thúc tại đây.
Hãy nhớ bấm like và theo dõi kênh thông tin chính thức về dịch bệnh của báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan của Bộ Y tế để có được những thông tin chính xác nhất nhé các bạn.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.